Ủy ban châu Âu sẽ chính thức khuyến nghị bắt đầu đàm phán thành viên với Ukraine vào ngày hôm nay.
Quyết định cuối cùng sẽ được đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh EU vào tháng 12.
Trong đó, cơ quan điều hành của khối phải chuẩn bị một báo cáo về tiến trình của Ukraine trên 7 lĩnh vực cải cách vào thời điểm đó.
Trong chuyến thăm thủ đô Ukraine hôm 4 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cho biết.
Nước này đã đáp ứng hơn 90% yêu cầu để bắt đầu đàm phán thành viên EU chính thức.
Bà nói thêm rằng tham nhũng và quyền của người dân tộc thiểu số tại Ukraine nằm trong số những lĩnh vực cần phải bàn thảo trong thời gian này.
Trước đó, bà von der Leyen đã nhấn mạnh quá trình gia nhập EU hoàn toàn dựa trên tiến bộ thực tế.
Và Ukraine không nên mong đợi bất kỳ lối tắt nào trên con đường trở thành thành viên chính thức của EU.
Quyết định khởi động các cuộc đàm phán gia nhập EU với Ukraine sẽ cần có sự thống nhất, nhất trí của tất cả 27 quốc gia thành viên.
Trong khi đó, Hungary đã nhiều lần bày tỏ sự quan ngại về tư cách thành viên tiềm năng của Kiev.